Thực hiện chương trình khuyến công quốc gia 2019 ngày 8 tháng 8 tại tỉnh Hà Nam.
Cụm Công thương địa phương, Bộ Công Thương phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Hiệp hội Làng nghề Việt Nam tổ chức hội thảo nâng cao năng lực marketing xuất khẩu hàng thủ công mỹ nghệ.
Làng nghề Việt Nam.
Hội thảo đã thu hút sự tham gia trao đổi, thảo luận của các đại biểu là các chuyên gia.
Các doanh nghiệp, nghệ nhân làng nghề đến từ các làng nghề trong và ngoài tỉnh Hà Nam.
Các ý kiến phát biểu tại hội thảo đã chỉ ra được những mục tiêu, giải pháp.
Phương hướng cho các hoạt động xuất khẩu hàng thủ công mỹ nghệ hàng Việt Nam trong những năm tới.
Hội thảo đã góp phần trang bị các kiến thức cơ bản về marketing.
Tư duy và nhận thức đúng đắn về chiến lược marketing, định hướng xuất khẩu.
Từ đó giúp cho các cơ sở sản xuất thực hiện bài bản và hiệu quả quy trình chiến lược.
Và các biện pháp marketing nhằm đạt được bước tăng trưởng mang tính đột phá.
Trong sản xuất, kinh doanh và xuất khẩu hàng thủ công mỹ nghệ, làng nghề Việt Nam.